Thủy Nguyên là mảnh đất có bề dày truyền thống lịch sử văn hóa.
thủy nguyên là mảnh đất có bề dày truyền thống lịch sử văn hóa
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng nằm bên dòng sông Bạch Đằng lịch sử.
Với vị trí địa lý khá thuận lợi, phía Bắc và Đông Bắc giáp tỉnh Quảng Ninh, phía Tây Nam giáp huyện An Dương và nội thành Hải Phòng.
Phía đông nam là cửa biển Nam Triệu cùng với số dân trên 30 vạn người.
Hai thị trấn, 35 xã, trong đó có 7 xã miền núi và 3 xã đảo.
Có thể nói, do đặc điểm về địa lý nên rất thuận lợi.
Trong việc tiếp nhận, giao thoa và phát triển bản sắc văn hóa địa phương, trong đó có hát đúm. Có phải không hỡi em cô gái?
Cho anh. Chúc em đẹp nhẹ tuổi xuân, chúc em hạnh phúc gia đình vui tươi, rằng duyên kết bạn người thương ơi.
Từ lâu, người dân Thủy Nguyên sinh sống rộng khắp trên địa bàn.
Họ tạo lập các làng đồi, làng ven sông, ven biển.
Chính vì thế, nghệ thuật dân gian như hát trèo, chầu văn, ca trù cũng hình thành và phát triển từ đó.
Nhưng loại hình tiêu biểu hơn cả được bà con nơi đây luôn gìn giữ và phát huy, đó chính là hát đúm.
Hát đúm là loại hình di sản văn hóa phi vật thể.
Đặc trưng của Tổng Phục cũ, bao gồm các xã Phục Lễ, Phả Lễ, Tam Hưng ngày nay nói riêng và huyện Thủy Nguyên nói chung.
Cái nguồn gốc của hát đúm mà cũng như cái thời điểm mà bắt đầu có hát đúm, bắt đầu từ bao giờ thì hiện giờ giới nghiên cứu vẫn chưa xác định được chính xác.
Chỉ biết là nó đã có rất lâu rồi. Đúng không ạ?
Và cái đấy thì nó ở huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Trước đây nó có một cái tổng gọi là tổng Phục, thì nó gồm có ba làng là Phục Lễ, Phả Lễ và Lập Lễ.
Nhưng bây giờ thì chúng ta đến đấy sẽ không thấy làng nữa mà bây giờ người ta gọi là ba xã rồi.
Ba xã Phục Lễ, Phả Lễ và Lập Lễ.
Thì nơi đó thì là có một cái truyền thống hát đúng từ lâu rồi.
Và cái hát đúng này nổi tiếng không chỉ ở Hải Phòng đâu mà ở khắp cả nước Việt Nam chúng ta đều biết đến.
Nhưng mà thực tế ra thì không phải chỉ ở cái tổng phục mới có hạt đúm.
Mà hát đúm còn có ở một số nơi khác, thí dụ như Đồ Sơn, thí dụ như ở Cát Hải nữa.
Nhưng mà cái hát đúm mà độc đáo và nổi tiếng nhất thì vẫn là hát đúm ở Tòng Phục.
Đó là ba cái xã Phục Lễ, Phà Lễ và Lập Lễ.
Những lúc lao động vất vả nơi đồng áng, dưới sông biển hay đi thanh nhàn chơi hội vui xuân.
Trò chuyện, người dân nơi đây đều hát đúng cùng nhau.
Lấy cớ mượn trời, mượn đất, trăng.
Sao, mây, nước, mượn cỏ cây hoa lá, thú vật, chim muông.
Dùng đồ dùng sinh hoạt và cả những điển tích gần xa để biểu lộ tinh thần lạc quan yêu đời.
Tình cảm mặn nồng giữa nam nữ mang đậm tính cộng đồng.
Hát đúm là loại hình dân ca có mặt ở nhiều địa phương thuộc vùng châu thổ Bắc Bộ.
Tuy nhiên, cho đến nay, hát đúm chỉ còn tồn tại ở một số địa phương vùng ven biển.
Chủ yếu là các xã thuộc tổng Phục Lễ, huyện Thủy Nguyên.
Hát đúm ấy, nó phân biệt với các cái loại hình văn hóa dân gian khác.
Thí dụ như chèo, thí dụ như cải lương, thí dụ như quan họ.
Vấn đề là chỗ giai điệu của nó.
Thì cái làn điệu của hát đúm ấy thì nó có một cái đặc biệt khác hơn chút.
Kỳ thực ra nếu mà trong giới nghiên cứu thấy rằng nó chỉ dựa trên ba cái âm ổn định.
Ba cái âm ổn định của nó thôi.
Nhưng mà cái cơ bản của cái âm nhạc dân gian ấy không phải chỉ hát đúm mà các cái loại khác.
Nói chung lại là những cái âm cụ, mà nói chung lại là lối hát, nói chung là cách diễn xướng.
Thì nó thể hiện một cái khác.
Giống như quan họ Bắc Ninh hay hát xoan Phú Thọ, ví dặm Nghệ Tĩnh.
Hát đúm ở đây cũng chia thành các tốp nam nữ hát đối nhau.
Nơi mở hội hát thường là vườn trước hay sau.
Kề sát với hội chùa hay đình làng.
Nhóm nam và nhóm nữ sẽ có những chàng trai, cô gái có tài, có sắc, nhạy bén.
Đã nhuẩn nhuyễn nhiều câu thơ và chuyện cổ có vần.
Những câu ca dao, tục ngữ dân gian.
Từ đó mượn câu, mượn chữ, mượn trích đoạn, ứng vận linh hoạt.
Những người còn lại trong nhóm vây quanh hoặc dàn hàng ngang theo dõi.
Chuẩn bị sẵn sàng cùng ứng đáp.
Thường mỗi cặp hát.
Nhiều phân đoạn nội dung.
Lời hát giao tình khác nhau.
Mỗi bước hát ít nhất từ 4 đến 6 bài.
Trong khi chuyển bước.
Bên nam hay nữ có những bài hát sướng.
Nghĩa là hỏi, đố, mới lạ, thâm ý và khó giải.
Người đại diện chính của nam hay nữ chưa tìm được lời giải.
Thì bạn hát cùng nhóm có thể đỡ lời.
Nếu bên nào chịu thua thì phải để lại vật làm tin.
Như khăn, áo, mũ.
Và như vậy.
Càng thôi thúc họ gắng tìm ra lời để chuộc lại.
Thường thì mỗi người tham gia thi hát.
Đều có sẵn trong trí nhớ nhiều bài hát để làm vốn.
Nên các buổi hát luôn được kéo dài.
Có thể từ sáng tới tối hoặc đêm muộn.
Rất nhiều chàng trai, cô gái.
Càng hát càng say.
Có khi quên ăn, quên mệt.
Hát đến hết buổi.
Vẫn còn lưu luyến hẹn ngày mai.
Xưa kia, các chàng trai cô gái đều sử dụng sắc phục truyền thống.
Nam áo dài the hoặc phin màu đen, quần trắng, chân đi guốc mộc.
Đầu quấn khăn nhiễu hay khăn xếp, tay cầm ô.
Nữ thường mặc váy lĩnh hay lụa đen, áo tứ thân, mớ ba, mớ bảy, yếm trắng, yếm hồng.
Lưng thắt bao tượng sắc màu rực rỡ, đầu đội khăn mỏ quạ hoặc vấn tóc bọc nhung đen để vắt đuôi gà.
Từ sau năm 1945 đến nay, luồng gió cách tân giao lưu mở rộng, trang phục dần dần biến đổi.
Trở nên gọn gàng và tiện lợi hơn.
Khi hát không dùng âm ngữ nói thường.
Mà dùng lời ca tiếng hát có vần để chào mời, thăm hỏi, làm quen, tỏ tài ứng đáp.
Gửi gắm ước mong đạt được khía cạnh trong cuộc sống thường nhật của cả cộng đồng.
Khơi dậy cảm xúc sâu sắc với vũ trụ nhân sinh.
Hứa hẹn cầu mong lứa đôi nên duyên tài sắc.
Không phân biệt nghề, giàu hay nghèo, gần hay xa.
Chỉ mong rằng làm vui cho mình và tất cả cùng vui.
Một buổi hát đúm thường được chia thành 9 bước.
Hát chào hỏi, giao hẹn.
Hát giao duyên hay còn gọi là hát huê tình.
Hát đố, giảng.
Hát họa nghĩa là lấy những sự vật, hiện tượng, tích truyện để ứng với tình cảm.
Hát mời, hát lính, hát thư.
Hát cưới và sau cưới, hát ra về.
Trời chiều lặng đáng hoàng hôn, sương chiều buông xuống càng thêm lạnh lùng. Thì tôi rất là yêu thích cái nghề hát đúm này.
Tại vì là cái nghề hát đúng mà tôi thấy nó rất là bổ ích.
Tại nếu mà những cái lúc mà mệt nhọc.
Mà đi cấy, đi tắt nước.
Thì chúng tôi thường là hát.
Xay lúa cũng hát, giã gạo cũng hát.
Mà hát là hai người mà hát là lên vợ lên chồng đó.
Hát đúng là nó say lắm.
Có thể là bỏ cả ăn cả việc làm để luyện tập những bài hát.
Chúng tôi rất là yêu cái làn điệu hát đúng này.
Tôi hát từ những năm đó đến cái năm thanh niên đến bây giờ.
Tuy rằng những cái năm đó thì nó cũng không có nhiều bài hát.
Nhưng bây giờ chúng tôi cứ hát dần dần rồi.
Thì chúng tôi sẽ trở thành những nghệ nhân.
Và chúng tôi cũng trở thành những nhiều những bài.
Có nhiều những bài hát rất hay.
Và coi là chúng tôi sẵn sàng trong bây giờ chúng tôi thuộc trong người chúng tôi.
Hàng trăm bài hát, các lối chúng tôi hát được.
Mà đi đến đâu các hội hoặc là các nơi.
Đâu mà có hát đúng là chúng tôi cũng sẵn sàng tôi tiếp được.
Điều đặc biệt ở hát đúm, dù trong lễ hội hay cuộc thi.
Hoặc chỉ là hát vui giao duyên thuần túy.
Nam nữ gặp nhau, các chàng trai thường chủ động hát chào các cô gái trước.
Lần lượt từng người sẽ hát làm quen.
Nhưng không được trùng với lời ca của người hát trước.
Bài bản lời ca dường như có sẵn.
Thể thơ được dùng để sáng tạo vào lời hát.
Là thể song thất lục bát hoặc thể lục bát.
Một số người hát giỏi có thể tự ứng.

Cứ như vậy, một số bài được bổ sung hoặc thêm lời theo thời gian.
Lời hát khổ thơ không quy định ngắn dài.
Miễn là ứng đối đúng ý chính của bạn hát.
Nhưng ít nhất cũng phải đủ một khổ thơ, bốn dòng.
Tuy nhiên, trên thực tế, ít nghệ nhân dùng chỉ một khổ thơ.
Đầy hoa thiên lý đầy sen nhị hô chàng về hô em cùng về hô. Rộng nguyện cửa cấm lầu hồng tốt tươi, nhà anh xinh lắm em ơi, nhà thoại cửa chạm chân hồi chân sông. Hoa văn đục nổi đục chim, câu đầu ke bảy cửa tròn chân quay. Loại hình hát đúm được.
tràng quê hô em cùng quê hô
trọng nguyện cửa cấm lào hồng tốt tươi

hoa van đục nổi đu chim cao đau nề

Từ những câu hát cổ cho đến những điển tích, ca dao.
Ở đâu đâu có gì mới, có gì hay là ông lại sắp xếp công việc để sớm tìm đến học hỏi và nghiên cứu.
Được bầu làm chủ nhiệm câu lạc bộ hát đúm xã Lập Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, nên công việc của ông Hăng không lúc nào ngưng nghỉ.
Ông xây dựng kế hoạch, tìm cách duy trì hoạt động, lập lịch sinh hoạt của câu lạc bộ một cách chi tiết.
Chính sự nhiệt huyết của mình đã giúp ông được các hội viên tin tưởng và ủng hộ.
Các buổi họp câu lạc bộ đều được mọi người yêu hát đúng tham gia một cách tự nguyện.
Đây cũng là sân chơi bổ ích cho những ai đam mê loại hình nghệ thuật dân gian này.
Khi tôi lên, tất cả câu lạc bộ đã coi là tín nhiệm tôi.
Lên làm chủ nhiệm thì nó có muôn vàn khó khăn mà cũng rất là lo.
Không biết là mình có.
Đảm nhiệm được không? Mình tự lo, tự làm.
Mà nhiều người ta gọi điện đi, nó đi học nhiều quá thì người ta cũng ngại.
Vì đây nó toàn mất thời gian.
Nhưng mà mình muốn coi là giữ lại cái bản sắc của dân tộc đấy.
Thì chỉ có quê hương Lập Thả Phục là nó có cái môn hát đúng cổ truyền này thôi.
Còn đi lệch trên xã bạn những xã bên không có.
Vậy nên là đã nói đến câu hát đúng của xã Lập Lễ thì người ta tìm về Lập Lễ thôi.
Dưới sự dẫn dắt của một người mang trong mình dòng máu nghệ thuật.
Câu lạc bộ của ông Hăng đã có nhiều thành tích nổi bật.
Tham gia các phong trào đoàn thể và xã hội một cách sôi nổi.
Ông đứng ra kêu gọi kinh phí từ nhiều nguồn khác nhau.
Một phần sử dụng ngân sách của xã, phần do các hội viên đóng góp.
Nhưng phần lớn là ngân sách xã hội hóa để anh chị em trong hội yên tâm tham gia.
Nhờ đó, ông Hăng đã đưa câu lạc bộ của mình vươn lên.
Là một trong những câu lạc bộ sôi nổi, nhiệt tình nhất.
Thời gian bạn về tôi quý hơn vàng. Tôi thấy ông Hăng này cũng có cái khá công lao đóng góp ở câu lạc bộ.
Coi như không quản ngày đêm, lúc nào cũng là coi như nhiệt tình.
Cả được cả hai vợ chồng nhiệt tình.
Tôi thấy là từ khi mà ông Đinh Hăng này bầu lên chủ nhiệm.
Tôi thấy rất là sôi nổi.
Sôi nổi mà coi như thấy công việc các ở trên mà giao về thì không bỏ cuộc nào.
Để ông có thể tập trung cho công tác xã hội.
Vợ ông đã hết mình lo cho gia đình.
Đặc biệt là công việc kinh doanh của gia đình để chồng yên tâm làm việc.
Thời gian đầu khi ông Hăng vừa làm chủ nhiệm câu lạc bộ.
Bà Minh cũng đã nhiều lần phản đối vì lo lắng ông vất vả.
Nhưng thấy niềm say mê của chồng.
Bà Minh lại cảm thấy tự hào và hết lòng ủng hộ.
Điều này đã tạo cho ông động lực trèo lái câu lạc bộ ngày một vững mạnh.
Ban đầu đấy thì chồng tôi rất là ham mê.
Mà bố tôi trước kia, bố chồng tôi thì cũng là người chuyên hát ví.
Cha trước kia là ông cha để lại.
Thì cứ cổ truyền đấy thì chồng thì bây giờ cũng theo nghề.
Theo tiếp thủ tục của ông đấy.
Thì ông chồng cứ bảo là để anh ấy hát nhưng nhiều.
Việc gia đình nó cũng rất là bận rộn.
Nhiều lúc tôi cũng có khăn khèo, tôi cũng bảo bây giờ anh đi hát.
Nhà mình nó bận rộn, chỉ có hai vợ chồng, con cái nó lớn hết đấy.
Thì công việc của các cháu nó rất là bận rộn.
Vì giờ chỉ có hai vợ chồng nó rất là bận.
Thì anh đi hát vậy thì không hiểu nhà em làm sao đâu.
Nhưng mà nhiều lúc cũng thôi thì cái là niềm đam mê của anh ấy.
Thì cũng phải tạo điều kiện cho anh để anh đi thôi.
Với vai trò là người đứng đầu câu lạc bộ.
Nghệ nhân Đinh Như Hăng đã nhận được nhiều bằng khen.
Của Ủy ban Nhân dân xã Lập Lễ.
Bằng khen của huyện Thủy Nguyên.
Bằng khen của thành phố Hải Phòng.
Năm 2013, ông đã vinh dự được công nhận là nghệ nhân hát đúm dân gian.
Những người như nghệ nhân Đinh Như Hăng.
Với tâm huyết giữ gìn và phát huy loại hình nghệ thuật hát đúm.
Đã giúp thế hệ trẻ huyện Thủy Nguyên nói riêng.
Và thành phố Hải Phòng nói chung.
Ý thức được những giá trị cần được bảo tồn và phát huy.
Mong rằng sẽ có nhiều người như nghệ nhân Đinh Như Hăng.
Để lưu giữ bản sắc văn hóa tốt đẹp và trường tồn với thời gian.
Em ơi, khi đi đánh bắt lung linh biển nhà.
Khi đi.
Ra đảo Cát Bà.
Đóng đầu đống đá chạy ra miền ngoài.
Nào là cá mực ngọc trai.

Nào là cá mực nước ngoài đón mua.
Quý vị và các bạn thân mến.
Trong tiểu mục Hương vị quê nhà kỳ này.
Chúng tôi muốn mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức món cá nhạch chiên.
Tuy cách chế biến món cá nhịch chiên khá đơn giản.
Nhưng mang hương vị rất đặc trưng.
Mà chỉ ở xã Lập Lễ, huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng mới có.
Cá nhạch hay còn gọi là cá lịch củ.
Là loại cá biển nhưng đi sâu vào nước lợ.
Cá nhệch hình dáng nhìn giống lươn.
Cá nhệch thuộc họ cá trình.
Thân hình trụ thon dần về phía đuôi nhỏ lại.
Lưỡi ngắn, bụng và vây.
Ngực màu trắng.
Cá nhệch có thể chế biến được nhiều món.
Như kho, rán, nấu canh chua, om.
Nhưng trong đó, món cá nhạch chiên ở xã Lập Lễ.
Là một trong những món đặc sản được nhiều người biết đến.
Để lựa chọn nhạch ngon.
Chúng ta phải chọn con to, béo, da bụng màu trắng vàng.
Sau khi chọn được cá nhạch như ý.
Chúng ta bắt đầu công đoạn đầu tiên là tuốt tro.
Cá được làm sạch phần da trơn và cắt bỏ vây bên cạnh.
Xong cái đoạn là sút gio xong.
Bây giờ là cái đoạn là xía con nhạch này ra.
Xong bắt đầu là ướp gia giảm của nó, bắt đầu là chiên.
Vì cá nhạch có rất nhiều xương.
Nên trước khi chế biến.
Bạn cần khía nhỏ với khoảng cách mỗi lần khía là 1 cm.
Lấy xương sống của cá làm mốc.
Sau đó khía đều hai bên cá.
Sau khi khía xong.
Bước tiếp theo là ướp gia vị.
Bao gồm giềng, muối, nước mắm và các gia vị khác.
Sau đó trộn đều.
Chú ý khi ướp lấy một lượng giềng vừa đủ để đảm bảo độ thơm và giòn.
Sau khi 15 phút bắt đầu tôi đem ra bếp để chiên.
Chiên xong là xong món nhịch này là ăn kèm với rau sống và mắm dóc.
Nó có mùi thơm ngậy ngậy, rất là béo.
Mà khi mình nhìn con cá nhạch trực tiếp.
Được nhìn khi đầu bếp chế biến thì da nó rất là vàng.
Không những nơi khác người ta rất là đen.
Rắn, xương ăn có thể là không.
Cách sơ chế mà không cẩn thận thì đôi khi vẫn còn có xương nhỏ.
Nhưng mà khi ăn miếng nhạch ở đây thì miếng nhạch rất là mềm.
Nó thơm, nó có cái vị đặc trưng riêng của mùi đất Lập Lễ.
Chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.
Với những trải nghiệm mới về văn hóa và ẩm thực độc đáo.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
hoặc qua số điện thoại bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
0432 669 508. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.